Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ cũng đã tổ chức lễ phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Xuân Đinh Dậu năm 2017.
Bảy năm qua, hưởng ứng lời kêu gọi và làm theo lời Bác Hồ kính yêu.
Tết trồng cây đã trở thành một tập quán tốt đẹp của nhân dân ta trong những ngày đầu xuân.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ, công tác bảo vệ và phát triển rừng tiếp tục được triển khai sâu rộng và hiệu quả.
Bình quân hàng năm trồng được hơn 8 hectare rừng tập trung, hơn 1 triệu cây phân tán.
Ngay sau lễ phát động, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Phú Thọ, lãnh đạo các sở ban ngành.
Cùng đông đảo học sinh và nhân dân đã tham gia trồng cây tại công viên Văn Lang.
Hưởng ứng Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Ngay trong ngày hôm nay, trong toàn thành phố đã đồng loạt ra quân trồng 3.000 cây xanh.
Tiến tới trồng đủ 20 cây xanh phân tán và 3 hectare rừng trong năm 2020.